Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự đối với ba bị cáo.
Gồm Đặng Toàn Trung sinh năm 1952, Trần Thị Ánh Hoa sinh năm 1963 và Đặng Quang Khánh sinh năm 1962.
Cả ba đều tạm trú tại tỉnh Lâm Đồng về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng, từ năm 2017, Trung tham gia vào tổ chức khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Do Đào Minh Quân, sinh năm 1952, quốc tịch Mỹ cầm đầu.
Trung đã tuyên truyền, vận động, lôi kéo một số người khác cùng tham gia.
Trong đó có Hoa và Khánh, tuyên truyền những nội dung xuyên tạc lịch sử, phủ nhận vai trò của Đảng và Nhà nước.
Bôi nhọ lãnh tụ, lôi kéo những người khác tham gia tổ chức khủng bố trên.
Tại phiên tòa, ba bị cáo đã thành khẩn khai báo và nhận tội.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Đặng Toàn Trung 7 năm tù và 3 năm quản chế.
Trần Thị Ánh Hoa và Đặng Quang Khánh mỗi bị cáo 6 năm tù và 3 năm quản chế.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.